Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, ngày 1 tháng 5 trên toàn quốc đã xảy ra 33 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 23 người thiệt mạng và 14 người bị thương.
Nguyên nhân của các vụ tai nạn giao thông chủ yếu là do lái xe vượt xe không đúng quy định.
Đi không đúng chiều đường, làn đường quy định, lùi xe không đúng quy định, sử dụng rượu bia.
Không giữ khoảng cách an toàn với xe chạy phía trước.
Trên tuyến đường sắt và đường thủy đã không xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Cũng trong ngày 1 tháng 5, Cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra phát hiện xử lý trên 7.200 trường hợp vi phạm, tạm giữ.
85 xe ô tô, 1.087 xe mô tô, tước 256 giấy phép lái xe các loại.
Còn trong 4 tháng đầu năm, trên địa bàn cả nước đã xảy ra 4.500 vụ tai nạn giao thông, làm 2.130.
Tám người thiệt mạng, 1.264 người bị thương và 2.041 người bị thương nhẹ.